Thưa quý vị, vào ngày 10 tháng 8, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Anh Tuấn đã ký văn bản.
Gửi Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu hạn chế tối đa số lượng chuyến bay đến sân bay quốc tế Nội Bài.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải cho hay đã nhận được công văn của Cục Hàng không Việt Nam.
Về việc dừng hoạt động vận chuyển hành khách thường lệ giữa các địa phương.
Đang thực hiện giãn cách xã hội theo nguyên tắc của chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam.
Căn cứ quy định hiện hành, bám sát chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Và Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch kịp thời chủ động điều phối các hãng hàng không Việt Nam.
Khai thác vận chuyển hành khách phù hợp với tình hình và diễn biến của dịch bệnh.
Theo đó ưu tiên phục vụ công tác công vụ, nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh.
Hạn chế tối đa số lượng chuyến bay đến sân bay quốc tế Nội Bài.
Đối với đường bay giữa thành phố Hồ Chí Minh Hà Nội.
Căn cứ nhu cầu thực tế có thể giảm khai thác xuống dưới hai chuyến khứ hồi trong một ngày.